Kính thưa quý vị, ngày 16 tháng 2, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm.
Đã gửi văn bản thông báo kết luận giám định cho mẹ bé gái 8 tuổi.
Bị nhân tình của cha đẻ bạo hành tử vong.
Và theo đó thì kết luận nguyên nhân khiến nạn nhân tử vong là bị phù phổi cấp do sốc chấn thương.
Theo kết luận giám định pháp y tử thi số 19822 KLGDPI ngày 20 tháng 1.
Của phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cháu gái 8 tuổi tử vong do phù phổi cấp do sốc chấn thương.
Ngay khi có kết luận này, Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm đã nhận bảo vệ quyền lợi cho bé.
Cũng vừa có đơn kiến nghị thay đổi tội danh để điều tra đối với cha ruột của bé.
Là Nguyễn Kim Trung Thái về tội giết người.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, bảo vệ quyền lợi cho bé cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã tiếp nhận đơn kiến nghị thay đổi.
Quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Theo đó, luật sư kiến nghị thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Thái.
Từ tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm sang tội giết người với vai trò đồng phạm.
Theo đơn kiến nghị, luật sư cho rằng nạn nhân hoàn toàn lệ thuộc.
Và không dám có hành vi phản kháng đối với hành động đánh đập của Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Tuổi ngụ Gia Lai.
Địa điểm xảy ra tội phạm là một căn hộ khép kín và người mà bé có thể trông cậy duy nhất là Thái.
Tuy nhiên, Thái đã đồng thuận với hành vi đánh đập của Trang.
Về camera trong căn hộ, Thái là người cài đặt truy cập bằng điện thoại của mình.
Nên bất cứ lúc nào Thái cũng có thể theo dõi hoạt động của Trang và nạn nhân.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt để tạm giam của công an cung cấp đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và hành hạ người khác.